Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa thi hành lệnh bắt 3 đối tượng liên quan đến sai phạm của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8803D.
Gồm Hoàng Trọng Hiếu, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới số 8803D, Trần Văn Thái, nhân viên Trung tâm Đăng kiểm 8803D, Nguyễn Văn Khánh, Giám đốc Công ty Tâm Phúc ở phường Đông Tâm, thành phố Vĩnh Yên.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Hoàng Trọng Hiếu, Trần Văn Thái đã nhận tiền của chủ phương tiện có nhu cầu đăng kiểm xe cơ giới.
Sau đó thông đồng với đơn vị thiết kế thi công cải tạo hợp thức hồ sơ đề nghị nghiệm thu xe ô tô cải tạo, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường trái quy định.
Còn Nguyễn Văn Khánh đã nhận tiền từ Hoàng Trọng Hiếu và Trần Văn Thái để hợp thức hồ sơ đề nghị nghiệm thu xe ô tô cải tạo, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường trái quy định của pháp luật.
Cơ quan điều tra cũng xác định hành vi vi phạm của các đối tượng trên diễn ra trong một thời gian dài, số tiền nhận hối lộ là rất lớn, liên quan đến nhiều chủ phương tiện, nhiều đối tượng cò mồi, môi giới trong và ngoài địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc, gây bức xúc dư luận và làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Sau gần 2 tuần xét xử sơ thẩm việc chặt chém các loại hình dịch vụ.
Thưa quý vị, việc chặt chém giá các loại hình dịch vụ.
Như vận chuyển, ẩm thực, dù chỉ là một hành động của một vài cá nhân nhưng sẽ làm ảnh hưởng lớn đến hình ảnh của các điểm đến, nhất là khi du lịch đang trong giai đoạn nỗ lực phục hồi.
Do đó, việc kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm là điều hết sức quan trọng nhằm ngăn chặn những hành động xấu xí tái phát.
Tại thành phố Đà Nẵng, ngày 20 tháng 2 vừa qua, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố đã ra quyết định xử phạt hành chính 11 triệu đồng đối với tài xế xe dù đã thu giá cao gấp 10 lần.
Đối với nữ du khách người nước ngoài do kinh doanh vận tải bằng xe ô tô mà không có giấy phép kinh doanh vận tải.
Chỉ rẻ hơn chặng thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội.
Với giá thấp nhất là 2,7 triệu đồng của Vietjet.
Nếu bay với Vietnam Airlines, Viettravel Airlines.
Hành khách phải trả từ 3,1 đến 3,7 triệu đồng.
Trong khi đó, từ Hà Nội đi Bangkok.
Giá vé của ở mức từ 3,1 đến 3,4 triệu đồng.
Các đường bay đến xứ sở Chùa Vàng.
Đây là cuộc cạnh tranh khốc liệt.
Giữa các hãng bay nội địa và quốc tế.
Và mới nhất là Viettravel Airlines.
Đã tham gia cạnh tranh ở đường bay này.
Trong những ngày cuối tháng 2.
Các doanh nghiệp sản xuất đã đồng loạt.
Tăng tiếp giá thép cuộn xây dựng.
Lên 150.000 cho đến 210.000 đồng mỗi tấn.
Với việc là tăng lần thứ tư này.
Đây là việc đánh dấu của giá thép.
Chỉ trong vòng một.
Hòa Phát điều chỉnh tăng 200.000 đồng mỗi tấn.
Đối với thép cuộn CB240.
Ở khu vực miền Bắc và miền Trung.
Sau điều chỉnh giá thép ở hai miền.
Lần lượt ở mức 15,96 triệu đồng mỗi tấn.
Và 15,88 triệu đồng mỗi tấn.
Còn tại miền Nam.
Hòa Phát tăng 150.000 đồng mỗi tấn.
Với thép cuộn CB240.
Lên 15,98 triệu đồng mỗi tấn.
Tương tự thép Việt Ý.
Cũng tăng thêm 200.000 đồng mỗi tấn.
Đối với thép cuộn CB240.
Lên 15,91 triệu đồng mỗi tấn.
Còn thép thanh vàng D10 CB300.
Giữ ở mức 15,81 triệu đồng mỗi tấn.
Thép Việt Đức cũng điều chỉnh tăng 210.000 đồng mỗi tấn.
Lên 15,71 triệu đồng mỗi tấn.
Với thép cuộn CB 240.
Trong khi đó, các doanh nghiệp như.
Koa, thép miền Nam, thép Thái Nguyên.
Thép Việt Nhật Pomina.
Chưa có động thái điều chỉnh tăng với loại thép trên.
Như vậy, đây là lần tăng thứ tư liên tiếp của giá thép.
Từ đầu năm đến nay.
Tổng mức tăng sau 4 lần điều chỉnh khoảng 1 triệu đồng mỗi tấn.
Tùy từng thương hiệu chủng loại.
Trong khi nhiều doanh nghiệp thông báo.
Mất khả năng thanh toán khất nợ.
Trái phiếu đến hạn thì có không ít đơn vị.
Chi cả nghìn tỷ đồng.
Để mua lại trái phiếu trước hạn.
Trong đó thì các ngân hàng, công ty chứng khoán.
Được cho là đang dồn dập mua lại trái phiếu trước hạn.
Từ ngày 21 tháng 2 đến nay.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Tiên Phong TPBank.
Có 26 lần công bố kết quả mua lại trái phiếu trước hạn.
Đáng chú ý.
Đây chủ yếu là những lô trái phiếu phát hành.
Tổng giá trị mua lại hơn 1 tỷ đồng.
Với kỳ hạn 7 năm phải đến hai nghìn.
Các lô trái phiếu này mới đáo hạn.
Nhưng hiện nay đã được ngân hàng tức tốc mua lại.
Ngoài TPBank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần.
Bản Việt, Bản Việt Band.
Công bố mua lại toàn bộ trái phiếu phát hành.
Ngày 18 tháng 11 năm 2021.
Kỳ hạn 7 năm.
Với tổng giá trị 100 tỷ đồng.
Cùng thời điểm, công ty cổ phần chứng khoán Rồng Việt.
Công bố mua lại hai lô trái phiếu.
Tổng trị giá hơn 22,2 tỷ đồng.
Ngoài nhóm ngân hàng chứng khoán.
Tuần qua còn có công ty cổ phần tập đoàn Gelex.
Công bố mua lại một phần của hai lô trái phiếu.
phát hành năm hai nghìn hai mươi
Tổng giá trị mua lại hơn 150 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn điện gió Phước Hữu.
Duyên Hải 1 mua lại 10 tỷ đồng trái phiếu 50.
Giá trị của lô trái phiếu.
Sẽ đáo hạn vào tháng 8 năm 2023.
Theo dữ liệu Hiệp hội Thị trường Trái phiếu.

Sẽ có khoảng
rơi vào quý hai và quý ba
178 tỷ đồng trái phiếu.
trước hàng sẽ giúp làm giảm bớt áp lực này
ngày hai mươi ba tháng hai
Đại diện Sở Thông tin và Truyền thông.
Thành phố Hồ Chí Minh cùng các đơn vị xuất bản.
Phát hành sách tổng kết hoạt động.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Điểm sáng của các doanh thu.
các đơn vị xuất bản
Có mặt tại đường sách thành phố.
Đều ghi nhận tăng trưởng.
Tăng về cả doanh thu từ sách.
Và các sản phẩm văn hóa phục vụ du lịch.
tính đến hết năm hai nghìn hai mươi hai
Tổng doanh thu toàn ngành xuất bản.
Đạt 3.994 tỷ đồng.
Tăng 33,3% so với năm hai nghìn hai mươi ba.
Trong đó có 5 nhà xuất bản.
Có doanh thu đạt trên 100 tỷ đồng.
Riêng đường sách thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm qua.
Chứng kiến một hiện tượng lạ.
tổng doanh thu năm hai nghìn hai mươi hai
Của các đơn vị tại đường sách thành phố.
Đạt 51,64 tỷ đồng.
Tăng 113,7% so với năm 2021.
Doanh thu cao hơn cả thời điểm trước dịch.
Mặc dù số tựa sách và số bản sách giảm.
Số liệu này phản ánh hai xu hướng.
Thứ nhất là tính chọn lọc của độc giả.
Với chất lượng sách.
Thứ hai là doanh số khả quan.
Tại các sản phẩm ngoài sách.
Dành cho khách du lịch.
Họ đã được thỏa mãn.
Cái nhu cầu mua những quyển sách.
Bằng tiếng nước ngoài.
Viết về Việt Nam.
Đất nước con người.
Cũng như là mua những cái sản phẩm du lịch.
Có.
Chiếm một cái tỷ trọng rất là cao.
Trong cái tổng số kinh doanh của các đơn vị.
Đường sách nó trở thành.
Là một cái điểm đến du lịch văn hóa.
Phục vụ tốt cho cái yêu cầu của du khách.
Phát ra là.
Đó là năm dữ.

Cái chương trình hoạt động.
Của công ty đường sách mình.
Thì cũng đeo bám thêm.
Cái mục tiêu này.
Về cái việc mà ứng dụng công nghệ thông tin số.
Bé như thế nào.
Tại các đơn vị có mặt.
Tại đường sách Hồ Chí Minh.
Cũng như là đưa ra các chương trình hoạt động giao lưu.
Vì đường sắt là.
Một cái địa điểm rất là quen thuộc và văn hóa.
Là mình phải là tiên phong trong cái việc mà.
Ứng dụng cũng như là cập nhật.
Các hoạt động mà có.
Liên quan đến ngành xuất bản phát hành mình.
Kế hoạch chung cho ngành sách.
Thành phố Hồ Chí Minh là nhân rộng mô hình.
Đường sách đến thành phố Thủ Đức và nhiều quận huyện.
Trong sự cân nhắc về hiệu quả kinh doanh.
Cho các đơn vị tham gia.
Trong lộ trình này, đường sách thành phố Thủ Đức.
Đang gấp rút thi công để dự kiến khánh thành.
vào tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba
Thưa quý vị, nhờ nghị định ký kết với Trung Quốc.
vào cuối năm hai nghìn hai mươi hai
Chuối của Việt Nam được phép nhập khẩu.
Chính ngạch vào thị trường này.
Nhờ đó vươn lên là loại trái cây xuất khẩu.
Có giá trị lớn thứ hai của Việt Nam.
Sông Thanh Long với diện tích trên 13.000 hecta.
Của tỉnh Đồng Nai.
Đang kỳ vọng sẽ đạt giá trị kim ngạch xuất khẩu.
Chuối trên 5.000 tỷ đồng.
Vào năm 2025.
Trong khoảng thời gian từ năm 2000.
đến năm hai nghìn hai mươi
mỗi năm doanh nghiệp này xuất từ hai trăm linh đến ba trăm linh
Container chuối tươi sang thị trường Trung Quốc.
Nhưng kể từ khi nghị định thư được ký kết.
với hai nước vào cuối năm hai nghìn hai mươi hai
Sản lượng xuất khẩu của công ty đã tăng lên.
Từ 4 đến 6 lần.
Sở dĩ sản lượng và số lượng tăng lên.
Là nhờ việc công ty thay đổi quy trình sản xuất.
Sang tiêu chuẩn hữu cơ.
Để đáp ứng được yêu cầu về chất lượng mà phía Trung Quốc đề ra.
Đây cũng là tín hiệu tích cực.
Mà các doanh nghiệp xuất khẩu chuối Việt Nam nói chung.
Và các doanh nghiệp tại Đồng Nai nói riêng đạt được.
Trong thời gian qua.
Muốn đạt cái tiêu chuẩn.
Theo cái nghị định thư là.
Cái vùng trồng rất là quan trọng.
Mình phải chọn cái vùng trồng mà nó đạt chuẩn.
Rồi mình mới xuất đi được.
Là mình sẽ xem kỹ nó không có bị bệnh.
Thì mình xem cái lịch sử chăm sóc của người ta.
Là mình sẽ.
Cái lịch sử là một chuyện thôi.
Nhưng mình còn phải xem thực tế nữa. Mình.
Xem cái quả chuối, lá chuối nó.
Nó tốt.
Mình mới xuất khẩu.
Mình mới bảo quản được lâu.
Còn một trong những cái vấn đề.
Những cái vấn đề mà tôi nêu ra.
Mà nó không đạt là không bao giờ xuất khẩu được đâu.
Lá chuối không tốt.
Tất nhiên cái cây chuối bị suy.
Nó không còn chất nhựa nữa.
Nên không thể bảo quản được.
Chưa tới nơi là đã chín.
Nó bị hư nhiều lắm.
Hiện tại, chuối là một trong những số ít cây trồng.
Có thể phát triển thành những vùng sản xuất tập trung.
Từ 400 đến 500 hectare trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Thu nhập từ 1 hectare trồng chuối.
Đạt 200 triệu đồng mỗi năm.
Sau khi trừ chi phí.
Hiện Đồng Nai có 30 vùng trồng chuối.
Với diện tích trên 5.600 hectare.
Và 39 cơ sở đóng gói được Cục Bảo vệ Thực vật.
Và Tổng cục Hải quan Trung Quốc cấp mã số để xuất khẩu.
Chúng tôi thấy rằng.
Cái câu chuyện hiện tại là chúng ta phải phát triển.
Theo các vùng sản xuất tập trung.
Và gắn với lợi thế.
Về cơ sở hạ tầng.
Và logistics phải giảm chi phí.
Cái thứ hai thì trong cái chiến lược.
Chúng tôi phát triển là phải cải thiện.
Cái bộ giống giống chuối.
Ta sẽ tìm các nguồn giống chuối.
Ở các quốc gia khác.
Đặc biệt là những giống mà có khả năng kháng.
Cái bệnh vàng lá Panama.
Bên cạnh đó thì mở rộng.
Phục tráng các cái giống đặc sản của địa phương.
Cũng như trong nước để chúng ta phù hợp.
Với cái thị trường khác.
Trong năm 2023.
Dự kiến tỉnh Đồng Nai sẽ xuất trên 500.000 tấn chuối.
Thị trường tiêu thụ chuối là các nước Trung Quốc.
Hàn Quốc, Nhật Bản và Malaysia.
Trong đó chủ yếu là thị trường Trung Quốc.
Theo đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chuối sẽ là sản phẩm mở đường.
Cho các loại trái cây tươi và chế biến của Đồng Nai.
Xuất khẩu chính ngạch vào thị trường Trung Quốc.
Nên cần tuân thủ 8 điều trong nghị định thư.
Đã ký với Trung Quốc.
Để cánh cửa xuất khẩu chuối vào thị trường 1,4 tỷ dân này.
Được bền chặt lâu dài.
Đối với cái giá trị 6.
Giá trị tuyệt đối.
Tỷ của Đồng Nai.
Không phải là cái con số.
Nó là mơ ước.
Mà hoàn toàn.
Các doanh nghiệp.
Các người nông dân, các hợp tác xã của Đồng Nai.
Khi mà chúng ta đồng hành.
Cùng với hệ thống.
Của ngành nông nghiệp.
Chúng ta thực hiện tốt.
Các quy định hướng dẫn.
Cái con số đó nó.
Cũng chỉ là trong cái thời gian rất là ngắn thôi.
Cũng theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Để sản phẩm trái cây nói chung và chuối nói riêng.
Tiếp tục phát triển mạnh và bền vững.
Các doanh nghiệp cần mạnh dạn đầu tư.
Mở rộng sản xuất.
Áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật và sản xuất.
Nâng cao chất lượng sản phẩm nông sản.
Đáp ứng các yêu cầu của thị trường thế giới.
Từ đó góp phần đưa các sản phẩm chuối tươi của nước ta.
Cũng như nhiều loại trái cây tiềm năng khác.
Càng vươn xa hơn trên thị trường quốc tế.
Với mạng lưới đường thủy nội địa đa dạng.
Thành phố Hồ Chí Minh đang có nhiều lợi thế.
Trong việc phát triển du lịch đường thủy.
Tuy nhiên thì các doanh nghiệp vận tải.
Lữ hành cho rằng còn nhiều khó khăn.
Vướng mắc về cơ chế.
Cần phải được tháo gỡ để du lịch đường thủy.
Tương xứng với tiềm năng của nó.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Thành phố có mạng lưới giao thông đường thủy.
Với tổng chiều dài 913 km.
Bao gồm 11 tuyến hàng hải.
Năm tuyến đường thủy quốc gia.
tám mươi ba tuyến đường thủy địa phương
Và hai tuyến đường thủy chuyên dùng.
Hiện thành phố đang khai thác tuyến buýt đường thủy Bạch Đằng, Linh Đông.
Và Bạch Đằng Lò Gốm.
Ngoài ra còn có các tuyến vận tải du lịch.
Từ Bạch Đằng đi Cần Giờ, Bình Dương, Tiền Giang, Bến Tre.
Ở Việt Nam thì ít đông đúc hơn như ở Anh.
Mình tận hưởng được quang cảnh.
Mặt trời lặn rất đẹp.
Thời tiết ở Việt Nam nóng.
Khí hậu nhiệt đới thì đi du lịch.
Trải nghiệm trên sông rất là tuyệt vời.
Khi mà khách lên tàu.
Cũng như là khách đã rất thích cái.
Thành phố Hồ Chí Minh và tới đây tham quan.
Thì em, bản thân của em là hướng dẫn viên trên tàu.
Thì em sẽ chia sẻ cho khách.
Các cái danh lam thắng cảnh của Sài Gòn.
Cũng như là.
sự phát triển của quận một

Cũng như là sự phát triển của thành phố Thủ Đức.
Thành phố trong thành phố của Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, việc phát triển giao thông.
Và du lịch đường thủy của thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn còn nhiều khó khăn như.
Quỹ đất dùng để đầu tư xây dựng cảng, bến.
Dịch vụ hậu cần kỹ thuật.
Phục vụ vận tải hành khách còn hạn chế.
Chưa có cơ chế về giao cho thuê đất.
Để đầu tư xây dựng bến thủy nội địa.
Phục vụ phát triển vận tải hành khách du lịch.
Để phát triển được cái du lịch đường thủy.
Thì cần có các chế độ quan tâm hơn nữa.
Cho tất cả các doanh nghiệp đường thủy nói riêng.
Và tất cả các đơn vị hoạt động.
Trên lĩnh vực du lịch đường thủy.
Hỗ trợ về các điều kiện pháp lý.
Cho bến bãi.
Cũng như là đăng kiểm phương tiện.
Kiểm tra các an toàn phương tiện.
Bến bãi thì chỉ được cấp trong cái thời gian rất là ngắn.
Do là cái quy hoạch của thành phố.
Thì cũng đây cũng nhân.
Cũng kiến nghị là cho ổn định được.
Một cái vị trí chỗ nào đó.
Để đưa đón khách cho nó hợp lý.
Được biết, để phát triển du lịch đường thủy.
Hiệu quả và bền vững.
Sở Giao thông Vận tải đang trình.
Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Hoàn chỉnh quy hoạch pháp lý.
Cho 411 bến thủy nội địa.
Đồng thời thành phố cũng đang chuẩn bị khai thác.
Các tuyến Sài Gòn Côn Đảo.
Đây là tuyến du lịch được cho là sẽ hiệu quả.
Trong thời gian tới.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát đường thủy.
Công an tp hcm.
Cũng thường xuyên tuyên truyền giám sát.
Bảo đảm các phương tiện chở khách trên sông.
Trang bị đầy đủ trang thiết bị an toàn cho du khách.
Chúng tôi cũng đã trực tiếp.
Gặp gỡ, trao đổi.
Hướng dẫn đối với đội ngũ.
Thủy thủ, thuyền trưởng, thuyền viên.
Và đội ngũ là chủ bến.
Người quản lý của các cái bến.
Của các doanh nghiệp vận tải du lịch.
Cũng như là những cá nhân sở hữu.
Những phương tiện thủy phục vụ vui chơi giải trí dưới nước.
Thứ nhất là tăng cường cái nhận thức.
Và cái việc chấp hành.
Các quy định của pháp luật.
Trong lĩnh vực giao thông thủy nội địa.
Mục đích cao nhất là đảm bảo an toàn.
Cho cái người trực tiếp tham gia giao thông.
Trên các tuyến đường thủy thành phố.
Khi được cảnh sát kiểm tra.
Về chữa cháy, áo phao.
An toàn của du khách như thế này.
Thì tôi thấy mình được đánh giá quan trọng.
Và ở đây thì không có quá nhiều tàu thuyền.
Nên ngắm cảnh thành phố rất là thoải mái.
Ngành du lịch tp hcm đã xác định.
Tập trung triển khai thực hiện chiến lược.
Phát triển du lịch thành phố đến năm hai nghìn ba mươi.
Với bốn mục tiêu chính.
Tiếp tục nâng cao chất lượng và đa dạng hóa sản phẩm du lịch.
Chú trọng sản phẩm du lịch đặc trưng.
Tập trung truyền thông, quảng bá.
Về sản phẩm du lịch đặc trưng, điểm đến.
Và thương hiệu du lịch thành phố.
Thúc đẩy kích cầu du lịch và khai thác ứng dụng số.
Trong du lịch để đón dự kiến 5 triệu lượt khách quốc tế.
ba mươi năm triệu lượt khách nội địa
Với tổng thu du lịch đạt 160.000 tỷ đồng.
Liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Vào ngày 23 tháng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án giả mạo.
Trong công tác.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Hưng Yên.
Có địa chỉ tại xã Bảo Khê, thành phố Hưng Yên.
Và nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 89.
Có địa chỉ tại thị trấn Yên Mỹ, huyện Yên Mỹ.
Cơ quan công an ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với 7 bị can gồm.
Nguyễn Thanh Sơn, nguyên phó giám đốc trung tâm đăng kiểm 8902S.
Hiện là giám đốc trung tâm đăng kiểm 8905D.
Trịnh Văn Trương, Phó phòng phụ trách kỹ thuật Trung tâm đăng kiểm 8902S.
Đỗ Hồng Văn, Vũ Sĩ Kiên và Đỗ Thành Luân, đăng kiểm viên.
Bùi Ngọc Tân, nguyên đăng kiểm viên bậc cao của Trung tâm đăng kiểm 8902S.
Và hiện là giám đốc trung tâm đăng kiểm 8906D.
Chu Sĩ Quý, nguyên là đăng kiểm viên bậc cao của Trung tâm đăng kiểm 890 IS.
Trong quá trình tham gia kiểm định đối với một số xe ô tô tải.
Tại trung tâm đăng kiểm 8902S.
Các bị can trên đã bỏ qua các lỗi vi phạm.
Để cấp giấy chứng nhận kiểm định trái quy định.
Ngoài ra vào ngày 31 tháng 8 năm 2021.
Với vai trò là giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8905D.
Nguyễn Thanh Sơn đã nhận số tiền 10 triệu đồng của một cá nhân.
Để lập hồ sơ cải tạo xe cơ giới khống và kiểm định.
Cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo cho một xe ô tô tải.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Còn tại Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa bắt giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới số 8803D.
Hoàng Trọng Hiếu và nhân viên là Trần Văn Thái.
Cùng với Nguyễn Văn Khánh, giám đốc công ty Tâm Phúc.
Ở phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Hoàng Trọng Hiếu và Trần Văn Thái.
Đã nhận tiền của chủ phương tiện có nhu cầu đăng kiểm xe cơ giới.
Sau đó thông đồng với Nguyễn Văn Khánh hợp thức hồ sơ.
Đề nghị nghiệm thu xe ô tô cải tạo.
Cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường trái quy định.
Cơ quan điều tra cũng xác định hành vi vi phạm của các đối tượng.
Diễn ra trong một thời gian dài.
Số tiền nhận hối lộ rất lớn.
Liên quan đến nhiều chủ phương tiện.
Nhiều đối tượng cò mồi, môi giới.
Trong và ngoài địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Gây bức xúc trong dư luận và ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Liên quan tới vụ án tham mô tài sản xảy ra tại trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ông Đoàn Quang Vinh.
tuổi, trú tại quận Sơn Trà.
Nguyên hiệu trưởng Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Cơ quan điều tra xác định sai phạm của ông Vinh.
Và trưởng phòng kế hoạch tài chính của trường là Hoàng Quang Huy.
Đã tạo điều kiện để cho Lâm Thị Hồng Tâm.
Là thủ quỹ của Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
Thực hiện hành vi tham ô tài sản.
Từ năm 2021 cho đến tháng 12 năm 2022.
Với tổng số tiền trên 80 tỷ đồng.
Theo đó, trong thời gian làm hiệu trưởng.
Ông Vinh đã ký duyệt các tờ séc khống.
Sau đó Tâm mới điền số tiền.
Và với thủ đoạn này, Tâm đã nhiều lần rút tiền thành công.
Từ tài khoản ngân hàng của trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
Sau đó Tâm không nhập quỹ tiền mặt.
Mà sử dụng hết vào mục đích cá nhân.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố bị can và bắt tạm giam Tâm và Huy.
Về tội tham mô tài sản.
Chuyển tiền đặt cọc nhưng không nhận được hàng hóa.
Đây là chiêu trò khiến không ít khách mua hàng online sập bẫy.
Với thủ đoạn này, Nguyễn Văn Tuấn Hùng sinh năm 2001.
Trú tại huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An khởi tố.
Bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu tháng 12 năm ngoái.
Nguyễn Văn Tuấn Hùng thường xuyên giao bán xe mô tô.
Và phụ tùng xe mô tô giá rẻ trên mạng xã hội Facebook.
Khi có người đặt hàng, Hùng yêu cầu phải chuyển tiền đặt cọc trước.
Nhận hàng sau.
Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền của người mua.
Hùng không chuyển hàng và cắt đứt mọi liên lạc với bị hại.
Nhằm chiếm đoạt tiền đặt cọc.
Trước sự việc nhiều người dân ở Nghệ An.
Bị Hùng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an Nghệ An đã chỉ đạo công an huyện Diễn Châu điều tra làm rõ.
Và trực tiếp vào Quảng Nam truy bắt đối tượng.
Cơ quan công an đã chứng minh được.
Đến thời điểm bị bắt.
Hùng lừa đảo chiếm đoạt của 5 nạn nhân.
Với tổng số tiền hơn 140 triệu đồng.
Ban chuyên án thu giữ một bộ máy tính.
Hai điện thoại di động.
Ba thẻ ngân hàng.
Mươi triệu đồng tiền mặt và nhiều vật chứng khác có liên quan.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng đến với tiểu mục.
Xây dựng nền văn hóa bản sắc Việt Nam.
Với sự đồng hành của biên tập viên Thu Trang.
Thưa quý vị và các bạn.
Thói quen nâng ly.
Sử dụng bia rượu trong những lần gặp mặt.
Liên hoan vào những dịp lễ Tết.
Hay sự kiện quan trọng.
Đã trở thành tập tục từ lâu của người dân.
Thậm chí là một phần trong nét văn hóa.
Ẩm thực truyền thống của người Việt.
Tuy nhiên, đã uống bia rượu.
Lại điều khiển phương tiện giao thông.
Vi phạm quy định pháp luật.
Tiềm ẩn, gián tiếp hoặc trực tiếp.
Nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Cho bản thân và cộng đồng.
Là hành vi không thể chấp nhận được.
Và cần phải được loại bỏ triệt để.
Uống có trách nhiệm.
Là thông điệp không chỉ của riêng một cá nhân.
Tổ chức mà còn là của cả cộng đồng xã hội.
Nhìn nhận việc hình thành.
Và duy trì thói quen mới.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Uống có trách nhiệm.
Dưới góc độ văn hóa ra sao?
Đó cũng chính là nội dung trong tiểu mục.
Xây dựng nền văn hóa bản sắc Việt Nam.
Ngày hôm nay.
Cái việc mà các lực lượng chức năng.
Ra quân để xử phạt.
Những người mà.
Có sử dụng rượu bia.
Khi tham gia giao thông.
Là một việc.
Rất nên làm.
Một cái tinh thần văn hóa đó là.
Khi sử dụng rượu bia thì không lái xe.
Thì chúng tôi cho rằng đây là một cái.
Tôn chỉ cũng như là một cái hành động.
Đáng phải gọi là.
Vận động và khuyến khích.
Chiếc xe này được yêu cầu dừng lại.
Để kiểm tra nồng độ cồn của người điều khiển phương tiện.
Hầu hết mọi người trên xe ô tô.
Đều uống rượu.
Nhưng riêng lái xe Lò Văn Thái cho biết.
Mình còn điều khiển phương tiện nên không uống.
Cảm ơn anh nhé. Hơi thở của anh không có nồng độ cồn.
Mình là người điều khiển phương tiện.
Người lái xe thì mình không bao giờ uống rượu.
Thì luôn luôn chấp hành.
Nhưng mà các bác ở trong xe thế nào ạ? À, có uống rượu.